Gần 870.000 thí sinh trong cả nước đã hoàn thành xong hai bài thi bắt buộc để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đó là môn ngữ văn và toán với mục tiêu chính là xét tốt nghiệp.
Ngoài ra còn là cơ sở để các trường đại học lấy làm căn cứ tuyển sinh.
Thì đề thi năm nay liệu có đạt được những mục tiêu mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề ra hay không?
Và sau đây thì chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến của các thí sinh cũng như những phân tích của một số thầy cô giáo về đề thi năm nay.
Bài Đất nước ấy là để kiểu giống như là mình khơi dậy cái tinh thần đoàn kết ấy ạ, và cái tinh thần chống dịch của đất nước mình.
Em cũng không bất ngờ lắm, tại vì chủ yếu năm nay thì nó dính tới Covid thì em nghĩ nó sẽ ra một cái gì đó nó tự hào về đất nước.
Đề năm nay ra vào đoạn trích đất nước, nhắc nhở về tinh thần đối với đất nước.
Cho nên trong cái tình hình mà chúng ta còn đối mặt với dịch bệnh cũng như nhiều khó khăn thử thách trong cuộc sống.
Thì nhắc nhở những người trẻ.
Những người đang 18 tuổi ngồi làm bài thi sẽ nhớ về trách nhiệm của mình, ý thức của mình đóng góp cho cộng đồng, cho đất nước.
Vậy là đề thi vừa đạt được về mặt hình thức đúng với yêu cầu của chương trình, của cấu trúc đề, mà đạt về mặt nội dung là giáo dục được những con người đang đi thi.
Kết thúc môn ngữ văn với tâm lý thoải mái, thí sinh có phần phấn khởi tiếp tục bước vào môn thi thứ hai, môn toán vào buổi chiều.
Với hình thức trắc nghiệm.
Và thời gian làm bài 90 phút.
Năm nay đề khá là sát với cả đề minh họa, nhưng mà những câu phân loại thì thực sự là cũng khó hẳn để phân loại học sinh, những bạn học giỏi hơn.
Còn những câu mà đơn giản thì em nghĩ là năm nay các bạn cũng sẽ làm được rất là nhiều và em nghĩ là năm nay cũng sẽ nhiều và đạt điểm cao.
Em thấy đề thi toán năm nay khá là dễ. Nếu như mà cảm thấy đề thi minh họa vừa sức thì 8 điểm đề này là không khó.
Nó rơi vào những phần em học ấy thì em thấy nó dễ.
Ở 40 câu đầu, 40 câu sau thì có vài câu em vẫn làm được.
Nói chung thì đề thi có mức độ nhẹ nhàng, không gây khó cho học sinh.
Số lượng câu hỏi nằm ở mức độ nhận biết và thông hiểu.
Số lượng câu hỏi nằm ở mức độ vận dụng và vận dụng cao.
Vì cái số lượng câu hỏi khó không nhiều cho nên cái tính phân loại của đề thi chưa cao.
Tuy nhiên thì nó vẫn là hợp lý bởi vì tính chất của kỳ thi này là phục vụ cho việc xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhìn chung, cả đề ngữ văn và toán năm nay đều nằm trong khả năng có thể làm được đối với thí sinh từ trung bình khá như dự đoán và không gây bất ngờ.
Đề thi tuy không làm khó thí sinh, nhưng để phòng dịch, suốt cả buổi thi thí sinh đều phải đeo khẩu trang, khiến nhiều em tỏ ra mệt mỏi vì khó thở, vì mờ kính.
Đó chính là thách thức.
Mà thí sinh năm nay sẽ phải đối mặt trong suốt những bài thi còn lại.